Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online.
Và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là tiếp tục thông tin về công tác điều tra vụ án nữ sinh giao gà bị sát hại tại Điện Biên.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tại ngôi nhà của vợ chồng bị can Bùi Văn Công và Bùi Thị Kim Thu tại đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Là hai trong số 8 đối tượng có liên quan trong vụ sát hại nữ sinh đi giao gà.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan công an đã xác định.
Các đối tượng bắt nạn nhân Cao Mỹ Duyên gần khu vực C13 phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên Phủ.
Đưa về nhà đối tượng Bùi Văn Công tại đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Sau đó giam giữ, hãm hiếp nạn nhân suốt từ đêm 30 Tết cho đến ngày mùng 2 Tết Kỷ Hợi.
Đối với căn nhà của hai vợ chồng bị can Bùi Văn Công, Bùi Thị Kim Thu.
Cơ quan điều tra xác định đây là hiện trường chính của vụ án, chứ không phải trên chiếc xe tải của Công.
Nên đã tiến hành điều tra khám nghiệm hiện trường để thu thập các dấu vết vật chứng.
Để làm rõ thủ đoạn hành vi phạm tội của các đối tượng.
Một tổ công tác khác đồng thời tiến hành khám nghiệm thu thập thêm dấu vết.
Tại ngôi nhà không có người ở, nơi giấu thi thể nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Cùng với đó, xe cứu hỏa của cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã được điều động lên.
Để hỗ trợ công tác tìm kiếm các vật chứng có liên quan.
Trước đó, qua lời khai của Vương Văn Hùng, nghi vấn Bùi Văn Công có dấu hiệu tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 13 tháng 2 năm 2019, lực lượng công an đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nhà của Công.
Và tại đây, lực lượng công an thu giữ vài viên hồng phiến, một số mẫu vật dấu vết nghi vấn.
Trong đó có vết máu của nạn nhân trên thùng xe tải của Bùi Văn Công.
Đây là nút thắt quan trọng để lực lượng công an lần mở các nghi vấn sau này.
Về hành tung tội ác của Công và đồng bọn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang phối hợp với phòng trọng án.
Cục Cảnh sát Hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ các tình tiết trong vụ án.
Liên quan đến đường dây buôn bán trái phép chất ma túy do các đối tượng người Trung Quốc, Lào và Việt Nam cầm đầu.
Mở rộng điều tra, các lực lượng chức năng vừa thu giữ thêm 276 kg ma túy đá.
Nâng tổng số vật chứng trong chuyên án này lên tới hơn 1 tấn ma túy.
Cụ thể, lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Phối hợp với cơ quan hải quan và cảnh sát Philippines đã thu giữ 276 kg ma túy.
Được ngụy trang trong các bao tải hạt nhựa, vận chuyển bằng đường biển từ Việt Nam qua cảng ở Philippines từ ngày 13 tháng 3.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3 tại quận Bình Tân, tp Hcm, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ 11 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy đá.
Từ Lào qua khu vực cửa khẩu Bờ Y về tp hcm do các đối tượng người Lào.
Trung Quốc cấu kết với đối tượng Việt Nam cầm đầu. Vật chứng thu giữ là 300 kg ma túy đá.
Lực lượng công an cũng đã chặt đứt được hai mắt xích của đường dây này tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Thu giữ hơn 500 kg ma túy đá. Như vậy là trong chuyên án này, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1 tấn ma túy đá.
Bắt giữ 18 đối tượng do U Hưa San, quốc tịch Trung Quốc cầm đầu.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu quy mô lớn tại khu vực thị trấn.
Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa được công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công, vật chứng thu giữ là hơn
Triệu đồng và hơn 100 xe mô tô ô tô các loại. Việc triệt phá tụ điểm đánh bạc thu hút cả trăm đối tượng.
Hàng ngày đã nhận được sự đồng tình của người dân trên địa phương, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h ngày 23 tháng 3, lực lượng phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Long Thành triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Và lắc tài xỉu tại vườn tràm thuộc khu Kim Sơn, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Tại thời điểm lực lượng công an ập vào tụ điểm trên, hơn 100 đối tượng đã bỏ chạy toán loạn.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế được 56 đối tượng, vật chứng thu giữ tổng cộng gần 500 triệu đồng.
Hai xe ô tô, 110 xe mô tô, 12 con gà đá cùng nhiều dụng cụ để phục vụ hành vi đánh bạc.
Qua điều tra bước đầu, lực lượng công an xác định địa điểm đánh bạc này do đối tượng Lê Tuấn Khanh.
Tức Philip, 34 tuổi, chú huyện Long Thành đứng ra tổ chức từ ngày 11 tháng 3 đến nay.
Hàng ngày Khanh điều hành sòng bạc và thu tiền sâu với số tiền hàng chục triệu đồng của các đối tượng.
Ở mức 5% trên tổng số tiền chơi.
Ngày 11 tháng 3 năm 2019 là em tổ chức đá gà tài xỉu.
Rồi chơi rồi anh em có lợi như một cặp gà đá là 3 triệu hay 5 triệu gì đó.
Triệu thì em thu lợi được 250 trong cái tiền gà đó.
Còn 3 triệu thì em thu được 150.
Còn bữa nào mà đá con gà nó đánh lớn 10 triệu thì em được 500 ngàn.
Đó, cái bữa cao nhất là em bỏ túi được 12 triệu đến 13 triệu.
Đó là tài xỉu với gà luôn á.
Để đối phó với lực lượng chức năng, Khanh thường xuyên chọn địa điểm để tổ chức đánh bạc.
Ở những nơi hoang vắng, có lối đi độc đạo và phân công đàn em làm nhiệm vụ cảnh giới.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì báo động cho các con bạc nhanh chóng giải tán.
Được biết, đối tượng Khanh.
Đã có 4 tiền án về tội cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Để triệt phá sòng bạc trên.
Ban giám đốc công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Xác lập chuyên án để đấu tranh triệt phá.
Theo đó, sau một thời gian trinh sát, nắm quy luật hoạt động.
Lực lượng công an đã triệt phá thành công tụ điểm đánh bạc trên.
Đối tượng này đã có nhiều tiền án như thế.
Cho nên là rất là có những kinh nghiệm trong công tác đối phó với lực lượng công an.
Cái thứ nhất là chọn một những cái điểm để mà đánh bạc.
Những địa điểm hiểm trở có một đường độc đạo vô.
Nhất cái thứ hai là thường xuyên rời địa điểm.
Cái thứ ba là thuê tuyển mộ rất là nhiều các đối tượng là để gác đường cảnh giới.
Kể cả các cảnh giới ở các cổng cơ quan công an.
Nếu phát hiện cơ quan công an có chuẩn bị tập trung lực lượng đi công tác.
Thì cái số đối tượng này sẽ báo cho đối tượng Philip để giải tán.
Cho nên là công tác triệt phá rất là khó khăn.
Bằng rất là áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng của cảnh sát cơ động và công an huyện Long Thành đã tổ chức triệt phá.
Việc triệt phá tụ điểm đánh bạc thu hút cả trăm đối tượng hàng ngày tại khu vực thị trấn Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã nhận được sự đồng tình của người dân địa phương, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Long Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Nhằm mục đích cướp tài sản, một đối tượng đã dùng dao để uy hiếp nạn nhân.
Khi bị nạn nhân chống cự thì đã liều lĩnh đâm nhiều nhát vào cổ nạn nhân gây thương tích nặng.
Thông tin vụ án trong cụm tin ngay sau đây.
Vào lúc 1 giờ ngày 22 tháng 3 tại nhà nghỉ An Khang, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1997.
Trú tại thôn Lộc Sơn, xã Phú Lương, huyện Phú Vang, đã dùng dao uy hiếp một phụ nữ đang ở nhà một mình để cướp tài sản.
Bị nạn nhân chống cự, đối tượng sử dụng dao đâm liên tục vào cổ khiến nạn nhân bị thương nặng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị xã Hương Thủy đã có mặt tại hiện trường xác minh điều tra truy xét đối tượng.
Chỉ sau 1 giờ gây án, đối tượng Thanh đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Hiện nạn nhân đang được cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế đã qua cơn nguy kịch.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa khởi tố một đối tượng có hành vi cướp giật tài sản.
Đó là Trịnh Thế Phương, trú tại xã Tân Hòa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào tối ngày năm tháng 3, Phương đến thành phố Buôn Ma Thuột mua một số vật dụng cá nhân.
Khi vào một quán trên đường Lý Tự Trọng để mua cà phê thì phát hiện một cô gái đang sử dụng một chiếc điện thoại.
Thấy xung quanh vắng người, Phương đã đến giật chiếc điện thoại.
Nhưng ngay sau đó Phương đã bị cô gái túm áo lôi lại và hô hoán.
Một số người dân và công an phường Tân An đang đi tuần tra gần đó đã kịp thời hỗ trợ vây bắt đối tượng.
Cùng vật chứng để chuyển giao công an thành phố Buôn Ma Thuột xử lý.
Với nhu cầu là mỗi ngày cần từ 1 đến 3 triệu đồng để mua ma túy đá.
Chỉ chưa đầy 3 tháng thì một nhóm đối tượng hoạt động lưu động đã gây ra.
Hàng chục vụ trộm cắp xe máy tại nhiều huyện, thành phố của tỉnh Lâm Đồng.
Từ hình ảnh do camera an ninh ghi lại được, công an thành phố Bảo Lộc đã tiến hành theo dõi.
Và vừa triệt phá nhóm trộm cắp này.
Cầm đầu nhóm chuyên trộm cắp xe máy là Cù Duy Lâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Lâm có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị công an tỉnh Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 13 tháng 3, tại phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Xảy ra vụ mất trộm xe máy.
Qua hình ảnh camera an ninh, công an thành phố Bảo Lộc xác định.
Vẫn là nhóm đối tượng đã gây ra hàng chục vụ trộm xe máy trên địa bàn.
Từ cuối tháng 12 năm 2018 đến nay.
Tiến hành theo dõi, ngày hôm sau, 14 tháng 3, phát hiện nhóm đối tượng khả nghi.
Đang lưu thông trên đường, các trinh sát đã tiến hành kiểm tra.
Tại phòng trọ của chúng ở phường 1 thành phố Bảo Lộc.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật gồm 7 bộ vam phá khóa, hai bình xịt hơi cay.
Biển số chiếc xe đã bị mất tại phường Lộc Phát ngày 13 tháng 3.
Tất cả các đối tượng đều là người địa phương khác.
Thủ đoạn hoạt động là chúng đến địa bàn lấy được xe máy xong là nhanh chóng là tẩu thoát.
Thế nên cái công tác mà điều tra nghiên cứu phòng ngừa ngay từ đầu là gặp rất nhiều khó khăn.
Sau khi chiếm đoạt được tài sản thì đối tượng này mang lại đi tiêu thụ ngay ở một cái địa bàn.
Và có thể là ra ngoài biên giới.
Không kém chiến tích so với Lâm là đồng phạm Lê Anh Kiệt, sinh năm 1996.
Trú tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Kiệt cũng có hai tiền án 15 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Cả hai quen nhau từ trong tù và cùng ra tù vào tháng 1 năm 2018.
Trong vụ án này còn có đối tượng thứ ba là Đồng Mạnh Hùng, chú tại huyện Đạ Hoai.
Bước đầu ba đối tượng khai nhận từ cuối tháng 12 năm 2018 đến ngày bị bắt.
Chúng đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy và đã lấy được 40 xe máy các loại.
Hầu hết là những chiếc xe có giá trị cao tại địa bàn thành phố Bảo Lộc.
Các huyện Đạo Hoai, Bảo Lâm và các tỉnh Đồng Nai, Đắk Nông.
Toàn bộ xe lấy được chúng đưa về các tỉnh lân cận tiêu thụ.
Có xe, chúng làm giấy tờ giả rồi giữ lại làm phương tiện đi gây án.
Cái thủ đoạn thì chúng thường là tập trung vào những cái xe máy có giá trị cao.
Như S-Center, như AB và Sirius, và cái địa điểm mà lấy là vào ở cái vị trí nơi công cộng.
Thế thì qua đó thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng mong muốn tới bà con.
Quần chúng nhân dân tăng cường ý thức cảnh giác.
Bảo quản cái tài sản của mình một cách chắc chắn hơn.
Để góp phần với chúng tôi làm hạn chế cái tội phạm gây nên trên địa bàn.
Không đầy 3 tháng đã trộm cắp hàng chục vụ với số lượng 40 xe máy.
Cho thấy mức độ liều lĩnh của Lâm và đồng bọn.
Nhận định số lượng xe mà băng nhóm này trộm được chưa dừng lại ở con số 40.
Nên công an thành phố Bảo Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ các đối tượng liên quan và hiện đã thu hồi được 10 xe tăng vật.
Hơn một nửa tấn pháo ngụy trang trong xe chở hoa quả vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Vào khoảng 18 h ngày 22 tháng 3, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đang làm nhiệm vụ.
Tại khu vực thuộc địa phận thôn Pá Phiêng, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc.
Đã phát hiện xe ô tô tải có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện dưới lớp sàn của thùng xe có chứa 378 giàn pháo loại 36 lỗ một giàn.
Do Trung Quốc sản xuất có tổng trọng lượng 515 kg.
Lái xe là Nguyễn Văn Kiên sinh năm 1983, trú tại Bắc Giang khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên.
Cho một người không quen biết từ Trung Quốc về Việt Nam với tiền công là 10 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ người, tăng vật và phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện biên giới Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết là đơn vị này vừa bắt giữ một vụ vận chuyển.
Thuốc lá lậu bằng đường sông, tang vật thu giữ là hàng nghìn bao thuốc lá nhãn hiệu Hero.
Theo đó, vào sáng ngày 23.
Tháng 3 trên đường tuần tra kiểm soát, khi đến tuyến kênh T6 thuộc ấp An Phước.
Xã Vĩnh Phước, huyện Tri Tôn, lực lượng chống buôn lậu công an huyện Tri Tôn đã phát hiện một phương tiện thủy.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Lực lượng đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra, đối tượng không chấp hành mà lợi dụng đêm tối.
Đã điều khiển phương tiện lao vào bờ rồi bỏ lại phương tiện cùng hàng hóa để tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên phương tiện đối tượng bỏ lại có vận chuyển 4.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhãn hiệu Hero được đựng trong các bao tải và bọc ni lông màu đen, rồi dùng bạt trùm kín nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Công an huyện Tri Tôn đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng toàn bộ số thuốc lá ngoại trên để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, khi kết quả thẩm định lại bài thi Trung học phổ thông quốc gia tại Hòa Bình.
Được công bố đã khiến người dân hết sức.
Bức xúc trước những sai phạm có thể nói là vô cùng nghiêm trọng.
Vào tối qua ngày 23 tháng 3, Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục công bố.
94 thí sinh, 97 bài thi Trung học phổ thông quốc gia ở Sơn La được nâng khống điểm.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã xác định được những bài thi có sửa chữa trên phiếu trả lời trắc nghiệm.
Là bài làm của thí sinh, không do thí sinh thực hiện.
Theo đề nghị của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La và theo quy chế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thành lập hội đồng chấm thẩm định để chấm thẩm định lại các bài thi của các thí sinh.
Làm căn cứ cho việc kết luận điều tra vụ án, đồng thời làm căn cứ xử lý các sai phạm về điểm thi.
Theo quy định của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông áp dụng cho năm 2020.
Kết luận điều tra của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La và kết quả chấm thẩm định cho thấy.
Có 44 thí sinh với 95 bài thi trắc nghiệm và 2 bài thi ngữ văn có điểm chấm thẩm định.
Thấp hơn so với điểm thi đã công bố trước đây.
Trong đó thí sinh có điểm thi sau thẩm định giảm nhiều nhất là 26,55 điểm, là tổng của ba môn.
Bài thi có điểm giảm nhiều nhất là môn toán với 9 điểm.
Theo quy định của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông áp dụng cho năm 2020.
Kết quả chấm thẩm định này là kết quả chính thức của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Được sử dụng thay thế kết quả do các hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Công bố trước đây để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La cập nhật kết quả thi của các thí sinh.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và thông báo kết quả cho các thí sinh có liên quan.
Đồng thời cung cấp thông tin về điểm thi của các thí sinh này cho Cục Nhà trường, Bộ Quốc phòng, Cục Đào tạo Bộ Công an.
Các đại học, học viện, trường đại học và các trường cao đẳng trung cấp có nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Để cập nhật, giả soát kết quả xét tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018 đối với các thí sinh có liên quan.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Vũ Thanh, sinh năm 1988, về tội cướp tài sản.
Còn về tội mua bán trái phép vật liệu nổ, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh, sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo dài 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Đức, sinh năm 1949, hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị trấn Năm Căn, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Đối tượng này cao 1m62, sống mũi hơi lõm, dái tai vuông trúc và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho.
Thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.